Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắc hiện đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng.
Trong đường dây cá độ bóng đá qua mạng với tổng số tiền giao dịch trong vòng một tháng là hơn 250 tỷ đồng.
Trưa ngày 24 tháng 2, lực lượng chức năng đã bắt ba đối tượng là Nguyễn Trần Huy Anh, 24 tuổi.
Trần Văn Lộc 29 tuổi và Nguyễn Gia Kiện 23 tuổi tại một quán cà phê ở phường Tự An.
Thành phố Buôn Ma Thuột. Mở rộng điều tra, tổ phá án tiếp tục bắt thêm 5 đối tượng.
Thu giữ 9 điện thoại di động, hơn 220 triệu đồng.
Chỉ tính từ cuối tháng 1 năm 2020 đến khi bị bắt, các con bạc đã tổ chức cá cược.
Giao dịch hơn 250 tỷ đồng. Vụ việc đang được công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra làm rõ.